Còn tại tỉnh Lạng Sơn, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh cho biết hiện đang tiếp tục điều tra mở rộng chuyên án ma túy.
Truy bắt những đối tượng liên quan đến đường dây ma túy có số lượng lớn qua địa bàn mà đơn vị vừa khám phá.
Vào hồi 18 h 30 phút ngày 10 tháng 5 năm 2016, tại đường Ngô Quyền, phường Đông Kinh, thành phố Lạng Sơn.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh đã tổ chức bắt quả tang đối tượng Triệu Văn Nam.
Tang vật thu giữ hai túi ni lông chứa 2 kg ma túy đá.
Tiếp tục mở rộng chuyên án, ngày 11 tháng 5, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã phối hợp với Công an huyện Cao Lộc.
Bắt khẩn cấp các đối tượng Lương Văn Đạo, Lương Văn Thanh cùng trú tại thôn Bản Lòa, xã Thanh Lòa, huyện Cao Lộc và đối tượng Phùng Văn Bảo.
Qua khám xét nơi ở của đối tượng Bảo đã thu giữ thêm.